Phùng Hữu Phú, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương báo cáo những điểm mới trong dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng. Vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Bạc Liêu. Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Bạc Liêu báo cáo đồng chí Thứ trưởng về tình hình kết quả các mặt công tác 6 tháng đầu năm 2020. Đặc biệt, lực lượng Công an tỉnh Bạc Liêu đã chủ động, quyết liệt cùng cả hệ thống chính trị trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn. Về công tác bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, Công an tỉnh Bạc Liêu đã chủ động tham mưu tỉnh ủy ban hành nhiều kế hoạch về công tác bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp. Các tổ chức cơ sở Đảng trong Công an tỉnh cũng tổ chức thành công Đại hội Đảng cấp cơ sở, thực hiện đúng theo phương châm kế thừa, ổn định, đổi mới, sáng tạo và phát triển. Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Bạc Liêu đạt được trong việc bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn, nhất là công tác bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ Đại hội Đảng các cấp.
Đề nghị Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy kết quả đạt được, bám sát yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của địa phương, xác định rõ trách nhiệm và quyết tâm chính trị cao nhất, giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.

Được giữ vững ổn định, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành các văn lãnh đạo chỉ đạo các ngành các cấp tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, trong đó tập trung vào bảo đảm an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hậu Giang lần thứ 14, nhiệm kỳ 2000.

đảng ủy ban giám đốc công an tỉnh bạc liêu tiếp tục phát huy kết quả đạt được bám sát yêu cầu nhiệm vụ đại hội đảng các cấp tiến tới đại hội đảng bộ tỉnh hậu giang lần thứ mười bốn nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm

Động thu hồi giao nộp bằng nhiều nội dung, hình thức, tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, động viên cán bộ yên tâm công tác, chú trọng xây dựng hình ảnh tích cực của lực lượng công an xã tại địa phương. Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm làm việc tại xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay lực lượng Công an Nhân dân đang gấp rút tổ chức Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.

Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân, đánh giá những thành tựu nổi bật của Đảng bộ Công an Trung ương.
Trong nhiệm kỳ qua, cũng như công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng và những chỉ đạo đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin cảm ơn đồng chí Thứ trưởng đã nhận lời tham gia chương trình. Thưa đồng chí là sau 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Cũng như là nghị quyết của Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 thì lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được những cái kết quả nổi bật như thế nào ạ?
Đánh giá tổng thể trong nhiệm kỳ vừa qua thì chúng ta thấy là các cái chỉ số về an ninh và đảm bảo các yêu cầu về an toàn.
Thì đối với đất nước của chúng ta thì tội phạm giảm.
Và chủ động chúng ta xử lý những vấn đề không để bị động bất ngờ.
Cái kết quả rất rõ nét là lực lượng công an của chúng ta đã chủ động trong cái việc nắm tình hình, phân tích dự báo để tham mưu đúng, tham mưu trúng.
Cho Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Bộ Chính trị về những vấn đề về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Như chúng ta biết là.
5 năm vừa qua, bên cạnh những cái thuận lợi cơ bản, những cái sự biến động của thế giới, có những cái lĩnh vực mà chúng ta thấy rằng là hết sức khó lường.
Nhất là cái tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, rồi vấn đề xuất hiện cái an ninh phi truyền thống, không biên giới xuyên tất cả các quốc gia.
Nhưng mà lực lượng công an đã chủ động tham mưu xử lý.
Những vấn đề đó ra những nghị quyết quan trọng để đảm bảo những vấn đề này.
Vấn đề thứ hai là trong cái việc chủ động phòng và chống tội phạm, tấn công trấn áp tội phạm để đảm bảo các yêu cầu về an ninh và an toàn, chỉ số an ninh an toàn.
Thì lực lượng công an của chúng ta đã xây dựng lực lượng thực sự là thanh bảo kiếm của Đảng.
Và xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại, chỉ biết còn Đảng là còn mình.
Một cái yêu cầu đặt ra thì lực lượng công an đã xây dựng cái bộ máy công an theo cái nghị quyết 22 của Bộ Chính trị là tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Với các yêu cầu đặt ra những cái tiêu chí hết sức rành mạch và rõ ràng.
Bộ là phải tinh, tỉnh là phải mạnh, huyện là toàn diện và xã bám cơ sở.
Mà bây giờ lực lượng công an xã chúng ta đã triển khai mà được nhân dân hết sức phấn khởi.
Và đồng tình. Trong lực lượng công an là rất nhiều những đồng chí đã xung phong để xuống làm công an xã, nhận nhiệm vụ công an xã.
Cả những đồng chí nữ mặc dù gia cảnh hoàn cảnh rất khó khăn, để lại những cái hình ảnh rất đẹp trong lòng nhân dân, tạo ra những lòng tin.